Ví dụ như các cái hoạt động của Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ vận động nông sản để ủng hộ cho các tỉnh bạn.
Qua đó là các đơn vị bạn ủng hộ cái trang thiết bị y tế cho huyện Cư M'gar và chúng tôi tặng lại trang thiết bị này cho lực lượng tại cơ sở để tham gia phòng chống dịch cho hiệu quả.
Với những việc làm thiết thực ý nghĩa trên, thời gian qua, cán bộ chiến sĩ công an huyện Cư Mờ Ga đã nhận được sự đồng tình, ghi nhận và nhiều lá thư cảm ơn của nhân dân.
Vâng, thưa quý vị, câu chuyện vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.